Thưa quý vị, với hành vi dùng dao chém bị thương người giao hàng rồi cướp đi hai lọ tinh dầu.
Hai đối tượng Hoàng Xuân Thái và Nguyễn Anh Khoa cùng chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tạm giữ.
Vào đêm ngày 5 tháng 11, công an huyện Nhơn Trạch nhận được tin báo anh Bùi Thế Lân.
Chú thành phố Hồ Chí Minh đến ấp Thị Cầu, xã Phú Đông, huyện Nhơn Trạch, giao hai lọ tinh dầu cho hai đối tượng lạ mặt.
Thì bị chúng dùng dao chém vào tay phải bị thương rồi cướp hai lọ tinh dầu bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Nhân Trạch đã triển khai lực lượng truy xét.
Đến ngày bảy và ngày chín tháng 11, lực lượng phá án đã bắt được Thái và Khoa khi đang lẩn trốn.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thu giữ số lọ tinh dầu đã cướp của nạn nhân.
Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên vừa tạm giữ hai đối tượng để điều tra về hành vi.
Tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vào ngày 9 tháng 11, công an huyện phối hợp với công an xã Liên Minh tiến hành khám.
Xét khẩn cấp địa điểm chỗ ở của hai đối tượng là Bàn Phúc Kim và Bàn Phúc Lâm đều trú tại.
Xóm Nác, xã Liên Minh, thu giữ một khẩu súng cùng với 5 viên đạn và hai vỏ đạn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đó là vũ khí quân dụng.
Các đối tượng cùng nhau sử dụng để săn bắn thú rừng.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị liên quan khám.
Nghiệm hiện trường làm rõ vụ một chiếc ô tô tông liên hoàn nhiều phương tiện rồi lao vào tường.
Nhà dân khiến cho một người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Vào khoảng 16 h ngày 12 tháng 11, chiếc ô tô khi lưu thông qua địa bàn phường Long Thạnh Mỹ.
Thành phố Thủ Đức đã va chạm với hai ô tô chạy theo chiều ngược lại. Sau cú va chạm.
Các ô tô loạng choạng rồi va chạm vào ba xe máy khác. Chiếc ô tô tiếp tục lao lên vỉa hè.
Tông sập tường rào một nhà dân.
Ven đường. Vụ tai nạn làm cho ba người bị thương nặng, trong đó một người đã tử vong.
Trước đợt mưa lớn kéo dài, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn ban hành công điện yêu cầu.
Các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên, các bộ ngành chủ động ứng phó với mưa lũ.
Các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn.
Ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết.
Để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối.
Khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo.
Đảm bảo giao thông thông suốt, sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng.
Bảo vệ sản xuất, thu hoạch sớm sản phẩm đến kỳ thu hoạch.
Phòng chống ngập úng khu vực đô thị, khu công nghiệp.
Vào đêm ngày hôm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng.
Đã ban hành văn bản cho học sinh các cấp nghỉ học vào ngày 13 tháng 11. Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Hữu Nối, sinh năm 1946, hộ khẩu thường.
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án đấu tranh với đối tượng có hành vi tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, bắt tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Từ đầu tháng 7 năm 2023, Công an huyện Võ Nhai phát hiện một số đối tượng.
Tại xã Liên Minh, huyện Võ Nhai có biểu hiện tàng trữ, sử dụng vũ khí quân dụng.
Và xác lập chuyên án để đấu tranh.
Đến ngày chín tháng 11, công an huyện phối hợp với công an xã Liên Minh.
Tiến hành khám xét khẩn cấp địa điểm chỗ ở của hai đối tượng là Bàn Phúc Kim và Bàn Phúc Lâm.
Đều trú tại xóm Nác, xã Liên Minh.
Lực lượng công an thu giữ một khẩu súng cùng 5 viên đạn và hai vỏ đạn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đó là vũ khí quân dụng.
Các đối tượng cùng nhau sử dụng để săn bắn thú rừng.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phát hiện.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp công an huyện Xuân Lộc.
Và công an xã Xuân Bắc bắt quả tang 9 đối tượng chú tỉnh Đồng Nai.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại căn nhà của Lê Văn Hùng.
Ở ấp 8 xã Xuân Bắc.
Lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Qua test nhanh, cả 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua tin tố giác của người dân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Chợ Gạo.
Đã kiểm tra và bắt quả tang 21 đối tượng đang tổ chức đá gà và đá gà ăn thua bằng tiền.
Trên phần đất của Võ Thành Quốc, trú tại xã Bình Ninh, huyện Chợ Gạo.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 6 con gà, 28 cặp cựa, 21 điện thoại di động.
Bốn xe mô tô, hai xe ô tô và hơn 330 triệu đồng cùng với nhiều vật dụng có liên quan.
Bước đầu, Võ Thành Quốc khai nhận cho các đối tượng khác tổ chức đá gà.
Tiền sâu, hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Với chủ đề Phát huy vai trò cầu nối Lào Cai Vân Nam, thúc đẩy hợp tác toàn diện, phát triển bền vững.
Tối ngày 10 tháng 11, tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Kim Thành đã diễn ra lễ hội khai mạc.
Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Trung Lào Cai lần thứ 23 năm 2023.
Hội chợ được tổ chức luân phiên hàng năm giữa hai tỉnh Lào Cai Việt Nam và Vân Nam Trung Quốc.
Theo thỏa thuận ký kết giữa Bộ Thương mại, nay là Bộ Công Thương Việt Nam và chính quyền nhân dân tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Để làm tốt công tác đảm bảo an toàn giao thông và an ninh trật tự trong dịp diễn ra sự kiện này.
Công an thành phố Lào Cai đã phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức ra quân đồng bộ.
Và triển khai nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại khu vực diễn ra hội chợ. Hội chợ năm nay có.
Quy mô 529 gian hàng tiêu chuẩn, 88 khu trưng bày triển lãm.
Trong đó Trung Quốc có 156 gian hàng tiêu chuẩn của 109 doanh nghiệp đến từ 8 tỉnh, thành phố của Trung Quốc.
Và 44 khu trưng bày triển lãm.
Phía nước thứ ba có 24 gian hàng của 11 doanh nghiệp đến từ 8 quốc gia.
Việt Nam có 349 gian hàng tiêu chuẩn của 165 doanh nghiệp đến từ 50 tỉnh thành phố trong nước.
Và 44 khu trưng bày triển lãm.
Ngoài ra, tại hội chợ còn có khu triển lãm sinh vật cảnh, khu triển lãm ô tô.
Khu triển lãm du lịch Lào Cai và khu ẩm thực.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau hội chợ năm nay.
Hơn 200 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lào Cai phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã thành lập 8 chốt tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, phòng chống cháy nổ.
Đồng thời tăng cường lực lượng cảnh sát hình sự, cơ động, tổ chức tuần tra.
Phòng ngừa đấu tranh chấn áp tội phạm lợi dụng đông người để hoạt động.
Đây là lần đầu tiên sau 3 năm là tổ chức một cái hội chợ có quy mô rất là lớn.
Với trên 700 gian hàng các doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cái hội chợ diễn ra một cách thành công.
Công an thành phố đã chủ động xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Và cái phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đảm bảo tuyệt đối các hoạt động hội chợ.
Trong đó thì đã huy động gần 200 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Và thiết lập 8 cái chốt chặn trên các đảm bảo an toàn giao thông, đảm bảo hội chợ.
Và tại.
Ngày diễn ra khai mạc hội chợ thì đã có khoảng chục nghìn người.
Du khách, doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia sự kiện này.
Tuy nhiên thì an ninh trật tự vẫn được đảm bảo một cách tuyệt đối.
Tại trung tâm tổ chức hội chợ, các tổ công tác đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Từ 8 giờ sáng đến 22 giờ đêm tại khu vực các gian hàng của hội chợ.
Kiểm tra phát hiện và sẵn sàng chấn áp, bắt giữ các đối tượng có hành vi trộm cắp, gây dối.
Qua 3 ngày diễn ra hội chợ vừa qua, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
và an toàn giao thông cơ bản được đảm bảo.
Tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân và du khách tham quan mua sắm tại hội chợ.
Khi đến với hội chợ năm nay được tổ chức quy mô hơn, hoành tráng hơn.
Một không khí rất rộn ràng, được đón nhận rất nhiều bạn bè du khách từ quốc tế.
Từ các tỉnh bạn có thể nói là rất đông.
Và cùng với đó là sự bảo vệ của lực lượng cơ quan chức năng.
Với rất nhiều những các chiến sĩ từ bên ngoài vào trong đã được bảo vệ rất là chặt chẽ.
Thấy năm nay là coi như sau thời gian gián đoạn đó, năm nay thấy hoành tráng hơn.
Về cái an ninh trật tự đồ là coi như thấy là năm nay tổ chức là chu đáo hơn mọi năm.
Về coi như là bãi bến này kia nó đi lại là coi như là chu đáo hơn nhiều.
Với quyết tâm cao nhất, lực lượng công an Lào Cai bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Trong suốt quá trình diễn ra các hoạt động của hội chợ.
Không được để xảy ra vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, góp phần vào thành công của hội chợ.
Hội chợ thương mại quốc tế.
Trung lần thứ 23 năm 2023 diễn ra đến ngày 15 tháng 11. Công an thành phố Hà Nội cho biết, hiện nay trên không gian mạng xuất hiện các trang web, fanpage.
Mạo danh công ty cổ phần Vinpearl trực thuộc tập đoàn Vingroup đăng tải các bài viết.
Quảng cáo bán vé tham dự chương trình Siêu nhạc hội quốc tế mùa thứ hai.
S Wonder Winter Festival sẽ diễn ra tại quảng trường biển Grand World Phú Quốc vào ngày 16 tháng 12 tới.
Các trang web fanpage mạo danh như là www.facebook.com/vinpearlrnew.
Bên cạnh đó, công ty cổ phần Vinpearl cũng khẳng định không bán vé thông qua các trang web fanpage ở trên.
Cho sự kiện chương trình siêu nhạc hội quốc tế mùa thứ hai S Wonder.
các bài viết ở trên trang web fanpage mạo danh công ty cổ phần vinpearl trực thuộc tập đoàn vingroup đăng tải các bài viết
Fanpage nêu trên có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi khách hàng chuyển tiền mua vé, các đối tượng sẽ chặn liên lạc để chiếm đoạt.
Do đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tp Hà Nội.
Đề nghị người dân cảnh giác, tìm hiểu kỹ các bài viết quảng cáo bán vé tham dự chương trình siêu nhạc hội quốc tế mùa thứ hai S Wonder Winter Festival.
Khi có nhu cầu mua vé tham dự chương trình, người dân nên liên hệ các kênh bán vé chính thức của ban tổ chức.
Thưa quý vị, năm 2025 sẽ là năm đầu tiên mà lứa học sinh theo học chương trình giáo dục phổ thông 2018 thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vì vậy mà số môn thi, phương án và cách thức tổ chức thi đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của học sinh, giáo viên cả nước.
Vậy cần có phương án tổ chức các môn thi như thế nào để nâng cao chất lượng giáo dục trung học phổ thông?
Trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, phóng viên ANTV có cuộc trao đổi với.
Giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Đình Đức. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tháng 10 vừa qua, theo kết quả tổng hợp ý kiến góp ý về số môn thi cho phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, gần 60% ý kiến giáo viên ở một số địa phương tham gia khảo sát đề xuất kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025 chỉ thi 4 môn.
Gồm hai môn bắt buộc là ngữ văn và toán.
Cộng thêm hai môn lựa chọn trong số các môn còn lại được học lớp 12, gồm cả ngoại ngữ và lịch sử.
Hiện không chỉ học sinh, phụ huynh học sinh mà chính các thầy cô giáo nhà trường đều mong muốn Bộ Giáo dục Đào tạo có quyết định sớm về phương án kỳ thi Trung học phổ thông năm.
Có thể nói là chủ đề bạn được bàn luận sôi nổi nhất trong những ngày vừa qua của các chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục là.
Nên đưa môn ngoại ngữ trở thành môn tự chọn trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Có rất nhiều những ý kiến đồng tình nhưng cũng có nhiều ý kiến thì phản đối.
Vậy quan điểm của giáo sư như thế nào về vấn đề này?
Để trả lời câu hỏi này thì chúng ta phải đưa ra các tiêu chí để chúng ta lựa chọn, chứ không thể lựa chọn theo cảm tính được.
Thì cái điều thứ nhất là có ba cái tiêu chí để lựa chọn các môn thi trung học phổ thông.
Thứ nhất đấy là phải giảm áp lực cho người học. Đây là yêu cầu rất là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cũng như là yêu cầu của Quốc hội.
Vấn đề thứ hai là chúng ta phải hội nhập với lại quốc tế.
Và cái thứ ba nữa là đây là một cái tiêu chí mà không thành văn nhưng mà trên thực tế được áp dụng.
Đấy là cái kỳ thi trung học phổ thông nó không còn là 2 trong 1 nữa.
Mà việc tuyển sinh vào đại học là việc của các trường đại học.
Nhưng trên thực tế thì không thể trường nào cũng có thể kỳ thi đánh giá năng lực riêng được.
Mà rất nhiều trường, có thể nói là tất cả các trường đều xem cái kết quả kỳ thi trung học phổ thông như là một phương án để tuyển sinh vào đại học.
Vì thế cho nên là phải đáp ứng được cả cái sự phân loại để tuyển sinh vào đại học nữa.
Cá nhân tôi cho rằng là chúng ta phải xuất phát từ những cái tiêu chí như vậy.
Thì chúng ta thấy được là hiện nay thì cái tỷ lệ mà cái điểm môn ngoại ngữ của học sinh trung học phổ thông của Việt Nam vẫn là một điểm đen trong giáo dục.
Bởi vì cái kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông vừa rồi thì chúng ta thấy như vậy gần nửa triệu bài.
Chiếm hơn 44%.
Học sinh trung học phổ thông vẫn có điểm dưới trung bình.
Mà trong khi đó cái mức mà cái chuẩn đầu ra của cái trung học phổ thông chỉ là A2 thôi.
Có thể nói không phải là một chuẩn quá cao.
Bên cạnh những cái thành tựu chúng ta đã đạt được ở những thành phố lớn như Hà Nội, Đà Nẵng, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng.
Và thí sinh, rất nhiều thí sinh đã cải thiện được cái điểm ngoại ngữ bằng cái điểm IELTS để tuyển sinh vào đại học.
Thì chúng ta vẫn thấy là trên gần một nửa non đấy, cái lượng thí sinh vẫn là rất là yếu về ngoại ngữ, về tiếng Anh.
Và trong khi đó những nước láng giềng của chúng ta, tôi lấy ví dụ như là Philippines.
Thì như vậy là một đất nước rất phổ cập tiếng Anh, họ nói tiếng Anh rất giỏi.
Tiếng Anh phải là một hành trang rất là quan trọng cho cái thế hệ trẻ Việt Nam.
Vì thế nên tôi cho rằng là chọn toán văn và ngoại ngữ.
Đấy là cái phương án mà tôi cho rằng là nếu như cá nhân tôi được quyền quyết định thì tôi chọn phương án như vậy.
Mục tiêu của ngành giáo dục là giảm áp lực thi cử cho học sinh.
Nhưng dù ở phương án nào thì cũng cần phải đảm bảo học thật, thi thật.
Tức là nâng cao chất lượng giáo dục bằng việc đánh giá cái đầu ra của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cũng như là đầu vào đại học.
Theo giáo sư thì giáo sư có những cái ý kiến như thế nào về các cái giải pháp để nâng cao chất lượng giáo dục hơn nữa?
Để nâng cao chất lượng thì chúng ta phải thực hiện là thứ nhất là phải học thật, thi thật, nhân tài thật.
Hiện nay cái kết quả trung học phổ thông đấy, nếu như trước kia của trước kỳ thi trước 2018 khi còn 20.
Khi còn kỳ thi trung học phổ thông thì những cái điểm giỏi về môn toán.
Văn và những môn khác chỉ chiếm khoảng 3 đến 5% thôi.
Thế nhưng mà rõ ràng là sau khi luật giáo dục đại học sửa đổi.
Mà kỳ thi trung học phổ thông không được xem như là để tuyển sinh vào đại học nữa.
Thì chúng ta đã có cái sự tức là tháo lỏng cái sự phân hóa đề thi.
Và như tôi đã phân tích rất nhiều lần trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Ví dụ như là môn giáo dục công dân đến 71%, 72% điểm giỏi.
Môn văn là chiếm đến một nửa, tức là 46% là điểm giỏi.
Môn toán, môn sinh, môn vật lý, môn hóa học, những môn khác.
Thì hầu như tức là khoảng 1/4 cho đến 1/5 là điểm giỏi trở lên.
thì cái điều này nó phản ánh nó không thực chất
Bởi vì cá nhân tôi cũng là đứng lớp, tôi nên cho rằng là một sinh viên.
Một lớp thì cái điểm giỏi chỉ có vài em thôi.
Đấy là thời đại nào cũng như vậy, qua rất nhiều năm thì tôi thấy là như vậy.
Xuất sắc và giỏi thì nó chỉ là cá biệt chứ nó không thể là phổ biến được.
Như vậy điều đấy muốn nói lên là cái chất lượng của cái kỳ thi trung học phổ thông ấy.
Đáp ứng được cái kết quả kỳ thi trung học phổ thông.
Nhưng sự phân loại chưa cao cho nên chưa đánh giá đúng thực chất.
Để việc lựa chọn môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông cần đảm bảo khoa học.
Cũng như là đánh giá đúng thực chất của kỳ thi.
Thì giáo sư có đề xuất gì thêm không ạ?
Tôi cho rằng là cái việc đánh giá học bạ ở bậc trung học phổ thông.
Và cái phương thức xét tuyển vào đại học.
Rõ ràng là chúng ta cũng phải có sự cầm cân nảy mực của các tổ chức nhà nước.
Thế và điểm cuối cùng đấy là cái hội nhập với quốc tế.
Thì để hội nhập với quốc tế đấy thì phải đánh giá những cái năng lực về STEM.
Về ngoại ngữ và cái kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Nếu như 2015, 2016 là có 4 đầu điểm.
Đấy là toán này, nói một cách nôm na.
Tức là gồm có toán này, văn này, phần khoa học tự nhiên, phần khoa học xã hội.
Thì bạn nào thi vào khối khoa học tự nhiên và công nghệ.
Thì sẽ chọn là toán và khoa học tự nhiên.
Bạn nào thi về khoa học xã hội thì sẽ chọn là môn văn và môn khoa học xã hội.
Thì Đại học Quốc gia Hà Nội từ năm 2020 đã đổi mới cái đề thi này.
Chỉ có một đầu điểm với ba câu phần là toán, văn và phần khoa học.
Thì đây là cái tổ hợp hội nhập với các bài thi chuẩn hóa của Hoa Kỳ và một số nước khác.
Và khi mà đại học quốc gia như vậy thì rất nhiều đơn vị khác.
Như là Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Bách Khoa và rất nhiều trường cũng tổ chức được lấy cái nội hàm như vậy.
nhưng tuy nhiên không phải tất cả các trường đều tổ chức được một cái tí như vậy
Thì tôi rất là mong là có cái sự cầm trịch của Cục Quản lý Chất lượng của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để làm sao có một cái kỳ thi.
Tôi vẫn rất đồng tình có rất nhiều chuyên gia và trong đó bài học của nước láng giềng như là Campuchia.
Đấy là để có cái chất lượng đấy thì phải thí sinh phải được kiểm tra nghiêm ngặt, công bằng.
Rất là khách quan và phải nói một từ tức là gắt gao.
Các cái kỳ thi thì chúng ta mới đánh giá đúng, tuyển chọn nhân tài được.
Một lần nữa cảm ơn giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Đình Đức về những chia sẻ vừa rồi. Chương trình tiếp tục với một số thông tin chính sách mới đáng chú ý. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ lập đoàn kiểm tra phòng cháy.

Ít thành viên đã hai lần đảm nhiệm thành công vai trò chủ nhà APEC vào các năm 2006 và 2017. Bên cạnh đó, Việt Nam là một trong những thành viên tích cực nhất trong đề xuất các sáng kiến và dự án, với hơn 150 dự án trên nhiều lĩnh vực, nhất là sáng kiến về xây dựng tầm nhìn APEC đến năm 2040. Theo các chuyên gia, sau những hoạt động tích cực gần đây trong hội nhập,
Việt Nam sẽ có cơ hội trở thành nơi gặp gỡ của những cuộc đối thoại hòa bình.
Và là điểm đến của các dòng dịch chuyển đầu tư, thương mại chất lượng cao.
Xe hợp đồng trá hình đang là vấn nạn đối với lĩnh vực vận tải hành khách bằng ô tô.
Báo Kinh tế và Đô thị cho rằng để ngăn chặn xe hợp đồng trá hình.
Cần phải thay đổi tư duy, mô hình quản lý, tránh hình thức.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đang đưa ra một loạt đề xuất nhằm siết chặt hoạt động này.
Như đơn vị vận tải chỉ được ký hợp đồng với người thuê cả chuyến xe.
Mỗi chuyến chỉ được đón trả khách tại một địa điểm theo hợp đồng.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng những đề xuất này là giải pháp mang tính hành chính.
Chứ không thể giải quyết tận gốc vấn đề.
Điều cần làm là phải phát triển thêm nhiều vị trí trung gian đưa đón và trả khách.
Phải kết nối chặt chẽ với giao thông công cộng.
Bên cạnh đó, cần tăng cường hơn nữa vai trò của các địa phương.
Nếu nơi nào để xảy ra tình trạng xe hợp đồng trá hình hoạt động.
Thì lãnh đạo nơi đó phải chịu trách nhiệm.